Từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 10, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Séc.
Đoàn đại biểu cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Cộng hòa Pháp.
Cũng nhân chuyến thăm này, đoàn đã có cuộc gặp gỡ cộng đồng các trí thức trẻ người Việt và gốc Việt tại Pháp.
Tại các cuộc làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Pháp, coi Pháp là một trong những đối tác hàng đầu ở châu Âu và trên thế giới.
Có vị trí ưu tiên trong các chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục các cơ chế đối thoại và triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết.
Đại diện Chính phủ, Nghị viện Pháp đánh giá cao chuyến thăm của đoàn.
Cam kết mạnh mẽ sẽ làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược của Việt Nam Pháp trên các lĩnh vực và các dự án hợp tác cụ thể.
Khẳng định coi trọng Việt Nam trong chiến lược thúc đẩy quan hệ của Pháp với ASEAN và châu Á.
Cũng nhân chuyến thăm, đoàn đã gặp gỡ cộng đồng trí thức trẻ người Việt và gốc Việt tại Pháp.